Tòa án Nhân dân cấp cao thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua đã xét xử phúc thẩm và đã chấp nhận kháng cáo, tuyên giảm án tử hình xuống còn tù chung thân đối với bị cáo Nguyễn Sơn Hải, sinh năm 1985, trú tại quận Phú Nhuận về tội giết người.
Hội đồng xét xử nhận định, mặc dù hành vi phạm tội của bị cáo Hải là đặc biệt nguy hiểm, tuy nhiên bị cáo đã tỏ ra ăn năn hối cải, bồi thường thiệt hại và đặc biệt là gia đình bị hại đã làm đơn bãi nại cho bị cáo.
Vì những lẽ trên nên tòa quyết định giảm án bị cáo từ tử hình xuống chung thân.
Theo hồ sơ vụ án, khoảng 21 giờ ngày 5 tháng 4 năm 2013, nhóm của anh Lê Thanh Vũ và nhóm của anh Nguyễn Văn Tuấn xảy ra đánh nhau tại đường Tân Hòa Đông.
Phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này, ba bị cáo Nguyễn Sơn Hải, Nguyễn Hoàng Sơn và Ngô Minh Hướng, mặc dù không liên quan đến sự việc trên.
Nhưng cả ba bị cáo đã dùng dao tự chế chạy đến tấn công nhóm anh Vũ.
Anh Vũ không kịp chạy thoát nên đã bị Hải và Sơn đánh tử vong.
Các đồng phạm của Hải gồm Nguyễn Hoàng Sơn, sinh năm 1983, ngụ quận Bình Tân, án sơ thẩm tù chung thân.
Và Ngô Minh Hướng, sinh năm 1992, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, án sơ thẩm là 12 năm tù.
Cũng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt nhưng đều bị tòa cấp cao bác bỏ do nhận thấy mức án sơ thẩm đã thỏa đáng.